Trong không khí kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và đón chào Tết cổ truyền của dân tộc.
Sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thắp hương và thăm gia đình cố Tổng Bí thư Lê Duẩn, cố Tổng Bí thư Trường Chinh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thắp hương nơi bàn thờ đồng chí Lê Duẩn tại căn nhà số 6 Hoàng Diệu.
Nơi sinh thời đồng chí Lê Duẩn đã sống và làm việc, tưởng nhớ một nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Đồng chí là người giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng lâu nhất 25 năm.
Đồng chí là người có công lao to lớn trong sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Mới đây, Đảng và Nhà nước đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh của đồng chí.
Nói chuyện với những người thân trong gia đình cố Tổng Bí thư Lê Duẩn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã bày tỏ tình cảm trân trọng và biết ơn.
Chuyển đến gia đình lời chúc mừng năm mới.
Tổng Bí thư nêu rõ, Tết đến xuân về.
Chúng ta lại tưởng nhớ sâu sắc đến các bậc tiền bối, những người đã tạo nên nền móng, vun đắp để đất nước có ngày hôm nay.
Thăm gia đình đồng chí Trường Trinh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thành kính tưởng nhớ đồng chí cố Tổng Bí thư của Đảng.
Là người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đồng chí Trường Chinh đã đảm nhận nhiều trọng trách lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Đồng chí còn là một lãnh đạo tài năng, một tấm gương sáng về tính nguyên tắc và kỷ luật.
Một trí tuệ lớn của cách mạng Việt Nam.
Trò chuyện với những người thân trong gia đình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng rất vui khi các thế hệ trong gia đình cố Tổng Bí thư Trường Chinh.
Đã phát huy truyền thống cách mạng, truyền thống tri thức, tiếp tục đóng góp và cống hiến cho đất nước.
Tổng Bí thư chúc mừng năm mới gia đình, tin tưởng với đà của năm 2017, năm Mậu Tuất 2018.
Đất nước sẽ tiếp tục phát triển, đón nhận những vận hội mới, thời cơ mới.